Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế vừa chính thức mở cửa Đại nội Huế về đêm để đón du khách tham quan.
Đây là sản phẩm du lịch mới được giới thiệu đến du khách và người dân chương trình Tuần lễ vàng du lịch tại di sản Huế.
Trong đầu tuần mở cửa Đại Nội Huế về đêm, từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 4, người dân Thừa Thiên Huế được miễn vé tham quan.
Sau ngày 29 tháng 4, dân địa phương chỉ mất 50% tiền mua vé vào cổng Đại Nội.
Du khách tham quan Đại Nội Huế ban ngày chỉ mất 50% tiền vé vào cổng ban đêm.
Với sản phẩm du lịch mới này, du khách có nhiều cơ hội trải nghiệm thú vị, mới lạ về cung điện, thành quách cổ xưa, nơi Hoàng cung Huế vào ban đêm.
Tại đây, du khách được tìm hiểu các nghi thức cung đình xưa như lễ đổi gác, xem cấm vệ quân luyện võ, thưởng thức nhã nhạc cung đình Huế, các bài bản múa cung đình, trò chơi cung đình.
Ngoài ra du khách còn được trải nghiệm, tham quan các nghề truyền thống Huế và các hoạt động dịch vụ tại Phủ Nội vụ, Cung Trường Xanh, Cung Diên Thọ.